Nhận lời mời của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao Đức Frank Walter Steinmeier đã thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2013.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Ngoại giao Đức đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Vào hôm nay 31 tháng 10.
Tại hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Ngoại giao Đức Steinmeier sang thăm Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác với Đức.
Hai bên nhất trí đánh giá quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức thời gian qua phát triển năng động và hiệu quả.
Đồng thời thống nhất tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Tiếp tục triển khai hiệu quả cơ chế họp nhóm điều hành chiến lược giữa hai bộ ngoại giao.
Phối hợp triển khai tốt kế hoạch hành động Việt Nam Đức hàng năm.
Hai bên nhất trí khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho xuất nhập khẩu hàng hóa.
Các doanh nghiệp Đức đầu tư vào Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực như công nghiệp chế tạo, công nghệ cao.
Năng lượng sạch và năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng, tài chính ngân hàng.
Thúc đẩy sớm ký kết hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Tạo khuôn khổ mở rộng hợp tác thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Nhằm đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 20 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị phía Đức tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực phù hợp.
Với ưu tiên phát triển của Việt Nam và là thế mạnh của Đức như xây dựng cơ sở hạ tầng.
Năng lượng sạch và năng lượng tái tạo, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Đức Frank Walter Steinmeier nhất trí.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương và các tổ chức quốc tế.
Trong đó có việc Đức ủng hộ Việt Nam mở rộng hợp tác với Liên minh châu Âu.